Cho 2 đến 3 người sử dụng. Gần 20 đối tượng tham gia đá gà ăn tiền trên địa bàn xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi phát hiện bắt giữ. Tại vườn nhà ông Bùi Văn Pháp tại thôn An Hội Nam 1, xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh ập vào bắt quả tang ổ cá độ đá gà do đối tượng Nguyễn Trung Việt ở cùng thôn đang đứng ra tổ chức cá độ.
Tại hiện trường tạm giữ 16 đối tượng, tăng vật tạm giữ trên 60 triệu đồng.
Gà đá, sổ sách ghi cá độ cùng với 10 xe mô tô.
Đây là ổ cá độ đá gà ăn tiền hoạt động từ tháng 3 năm 2022 cho đến nay.
Hiện vụ việc được bàn giao cho công an huyện Tư Nghĩa tiếp tục điều tra mở rộng. Phòng.
Cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt bị can để tạm giam 3 tháng đối với Lê Khả Châu.
Thường trú tại Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Giang, là phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Lâm.
Có trụ sở tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang để điều tra về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò khai thác tài nguyên.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10 năm 2020, năm 2021.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang các đối tượng đang tổ chức hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Tại thôn Bút, xã Đồng Tâm, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Quang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm về thăm dò, nghiên cứu khai thác tài nguyên.
Căn cứ kết quả điều tra xác định Lê Khả Châu giữ vai trò đồng phạm giúp sức để các đối tượng thực hiện hành vi khai thác quặng trái phép trên địa bàn huyện Bắc Quang.
Do đang nợ nần và cần tiền tiêu xài, Nguyễn Đăng Anh trú tại thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đã mượn xe của dì ruột mình đem đi cầm cố được 25 triệu đồng rồi báo bị cướp xe.
Vào tối ngày 25 tháng 4, Nguyễn Đăng Anh đến công an huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh trình báo về việc khoảng 19 h 30 phút cùng ngày.
Khi đang điều khiển xe mô tô đến dốc đê thuộc xã Chi Lăng.
Thì đã bị ba đối tượng lạ mặt chặn đường đánh ngất, cướp đi xe mô tô.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 2 giờ đồng hồ, lực lượng công an xác định không có vụ việc như Nguyễn Đăng Anh đã trình báo.
Tại cơ quan công an, Đăng Anh khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Cơ quan công an đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với Nguyễn Đăng Anh về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.